Công tác dân vận được xem là một trong những nhiệm vụ trọng tâm nhằm xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Từ phong trào dân vận khéo trong Công an Nhân dân đã xuất hiện nhiều cách làm, mô hình hay và nhiều điển hình dân vận khéo là những tấm gương sáng lan tỏa nhiều việc tốt, việc làm ý nghĩa.
Hình ảnh của những người chiến sĩ công an làm công tác dân vận đã góp phần đưa lực lượng công an nhân dân thêm gần dân, sát dân, trọng dân, hiểu dân và nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Tại địa bàn có đông đồng bào dân tộc thiểu số như bản Huồi Múa Bê, nếu như trước đây người dân vẫn giữ thói quen cất giữ các loại vũ khí để săn bắt, thì đến nay họ đã tự nguyện giao nộp.
Đó là kết quả sau những buổi dân vận thành công, xuống từng nhà, gặp từng người của những chiến sĩ công an tại đây.
Trước đây thì 5, 6 năm thì trước thì có, hiện tại thì bây giờ thì không có rồi. Cái ý thức của người dân ấy thì cũng được, nói chung là được. Tôi qua nhiều năm, tôi cũng luôn nhắc nhở bà con.
Vận động nhân dân giao nộp tại cuộc họp. Còn những người dân e ngại thì chúng tôi vận động cá biệt đến từng hộ dân một, những hộ dân nào còn súng thì nó ra giao nộp. Do vậy là trong những năm như năm 2019 là chúng tôi đã vận động được 515 khẩu súng các loại.
Dân vận khéo đã tạo ra những bước chuyển hóa tại nhiều địa bàn cơ sở phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Trong đó, lực lượng công an cùng với việc thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn, vừa thực hiện việc vận động, lắng nghe tâm tư, nguyện vọng và giải quyết những khó khăn vướng mắc của người dân.
Đây là nhiệm vụ kép đặt ra đối với cán bộ chiến sĩ công an nhân dân làm công tác dân vận tại cơ sở.
Cái việc mà kiêm nhiệm về công tác dân vận từ cấp mà là trung ương cho đến tại cơ sở thì đối với lại cái việc mà.
Là kiêm nhiệm như thế này thì đòi hỏi là đối với cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân phải cố gắng hết mình để mới có thể hoàn thành nhiệm vụ được.
Bởi vì công tác dân vận của lực lượng công an nhân dân thì mỗi ở góc độ, mỗi một cái cương vị, mỗi một cái trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Thì trong ý thức của bản thân mình làm công tác công an là chính là làm công tác dân vận.
Cho nên phải vận động nhân dân cùng với mình để tham gia trên trận tuyến này.
Thực tiễn đã và đang đặt ra những yêu cầu.
Mới đối với công tác dân vận phải ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Điều này đòi hỏi các chiến sĩ làm công tác dân vận phải xác định trách nhiệm của mình, có chương trình hành động cụ thể.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng dạy là người cán bộ làm công tác dân vận cần phải có tác phong, óc nghĩ, mắt trông, tai nghe, chân đi, miệng nói, tay làm.
Đòi hỏi cán bộ làm công tác dân vận là cần phải có uy tín, nói phải đi đôi với làm.
Và có kỹ năng thuyết phục, khéo tuyên truyền, khéo vận động nhân dân.
Và có tác phong quần chúng, gần dân, sát dân và vì nhân dân.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn nhấn mạnh tư tưởng, mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải là những cán bộ dân vận giỏi nhất, tốt nhất, đặc biệt phải làm để dân tin, dân phục, dân yêu.
Vì vậy, tăng cường và đổi mới công tác dân vận hướng về cơ sở sẽ góp phần xây dựng hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Qua đó, người dân sẽ tự giác tham gia các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự một cách hiệu quả.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế và của lãnh đạo Bộ Công an tại các nhà máy thủy điện trên sông Rào Trăng, đường 71 tỉnh Thừa Thiên Huế.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang ngày đêm tập trung phương tiện, lực lượng, phối hợp với các đơn vị để thực hiện nhiệm vụ với tinh thần chạy đua với thời gian và tình hình mưa lũ.
Ngay trong sáng nay, lãnh đạo tỉnh và công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã trực tiếp có mặt tại lòng hồ thủy điện Hương Điền và thủy điện Rào Trăng 4.
Xã Hương Bình, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế để chỉ đạo các lực lượng chức năng tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Tại đây, các đồng chí lãnh đạo đã thăm hỏi, động viên và chia sẻ những mất mát, đau thương đối với các gia đình nạn nhân.
Những ngày qua thì lượng mưa cũng rất là nhiều nên khó khăn, chỉ có 2 ngày hôm nay thì trời bắt đầu tạnh.
Công an quân đội là cái lực lượng chủ lực để tham gia vào cái vấn đề này.
Ngoài ra thì các hệ thống giao thông, các phương tiện cơ giới cũng đã được huy động.
Thì cũng hy vọng là chúng ta có thể tháo gỡ được những cái khó khăn để mà tiếp cận.
Sau nhiều giờ vượt rừng, băng thác, vượt qua hiểm nguy, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận khu vực xảy ra vụ sạt lở ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Tại hiện trường, hàng ngàn tấn đất đá sạt lở vùi lấp gần như toàn bộ nhà điều hành và các lán trại kế bên.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn đã kiểm tra toàn bộ hiện trường nhưng không phát hiện người bị nạn trên mặt đất và các khu vực lân cận. Đêm thì lúc 12 giờ bọn em mới nằm ngủ ở đấy. Nhưng mà khi nó sát ở trên này là có một người sống sót quay.
Tại hiện trường, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã sử dụng flycam để khảo sát hiện trường, chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời kiểm tra an toàn hồ đập, khảo sát thiệt hại để có biện pháp ứng phó cũng như cung cấp nhu yếu phẩm.
tại hiện trường lực lượng cứu hộ cứu nạn đã kiểm tra toàn bộ hiện trường nhưng không phát hiện người bị nạn trên mặt đất và các khu vực gần gần
tại hiện trường lực lượng cứu hộ cứu nạn đã kiểm tra toàn bộ hiện trường chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn khảo sát thiệt hại để có biện phó cũng như cung cấp nhiều yếu phẩm

Có những diễn biến phức tạp. Chính vì vậy, sự chủ động của lực lượng công an cùng với các lực lượng.
Chức năng khác đã giúp người dân nơi đây hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ và nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Trong khi đó, sau 4 ngày đêm nỗ lực tìm kiếm hai cha con mất tích trong vụ chìm tàu trên sông.
Trường Giang, thôn Xuân Mỹ, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đến 14 giờ chiều ngày hôm nay.
Thi thể của hai nạn nhân vụ chìm tàu này đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Nam tìm thấy. Trước đó vào lúc 17 giờ ngày 10 tháng 10 năm 2020 đã xảy ra.
Vụ việc chìm tàu đánh bắt cá của người dân đang neo đậu tại khu vực sông Trường Giang làm hai người.
Mất tích. Ngay sau khi nhận được tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng với phương tiện đến hiện trường để triển khai.
Tìm kiếm người bị nạn. Công tác tìm kiếm đã được tổ chức liên tục cả ngày lẫn đêm trong điều kiện.
Mưa gió, nước lũ chảy mạnh. Đến 0 giờ 50 phút ngày 14 tháng 10 năm 2020 đã tìm được một thi thể của.
Người cha là ông Nguyễn Diệp, 47 tuổi, chủ tàu, và đến 14 giờ ngày hôm nay tìm thấy tiếp thi thể của.
Anh Nguyễn Phúc Đạo, 23 tuổi, con của ông Diệp cũng nằm ở hầm máy tàu trên và hiện cơ quan chức năng.
Cũng đã bàn giao thi thể của các nạn nhân cho gia đình lo hậu sự. Chiều nay tại Hà Nội.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Và Phòng thủ dân sự Bộ Công an đã tổ chức khai mạc lớp tập huấn huấn luyện kỹ năng cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng phương tiện thủy phục vụ công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Cho công an các đơn vị địa phương năm 2020.
Trong 9 tháng đầu năm 2020, nước ta đã xảy ra 16 trên 21 loại hình thiên tai trên địa bàn 49 tỉnh thành phố.
Thiên tai đã làm 98 người chết, mất tích.
Gần 280 người bị thương và ước tính thiệt hại về tài sản khoảng 5.000 tỷ đồng.
Trước diễn biến phức tạp của thiên tai bão lũ, Đảng, Nhà nước đã có nhiều chủ trương giải pháp cụ thể.
Nhằm chỉ đạo các cấp các ngành tăng cường thể hiện công tác phòng chống thiên tai.
Trong đó, lực lượng công an nhân dân đã thể hiện vai trò là một trong những lực lượng nòng cốt xung kích.
Luôn ở tuyến đầu trong công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Qua đó, hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ đã được thể hiện rõ nét.
Trên các mặt công tác, nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Xuất hiện ngày một nhiều hơn những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an hy sinh quên mình.
Để bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân trong thiên tai bão lũ.
Qua lớp tập huấn sẽ trang bị kịp thời kiến thức kỹ năng về công tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự cho cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt là tại cơ sở, nhằm hạn chế tối đa thiệt hại do thiên tai bão lũ gây ra.
Nhật ký an ninh đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.